Theo báo cáo của Bộ Thương mại Trung Quốc, ngành thương mại điện tử nước này tiếp tục ăn nên làm ra trong năm ngoái.
Bất chấp gia tăng các sức ép kinh tế theo chiều hướng bất lợi và các căng thẳng thương mại dai dẳng.
Trung Quốc hiện là quốc gia hàng đầu thế giới trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Với khoảng 51,26 triệu người sử dụng hình thức này trong năm 2015.
Tổng giá trị giao dịch thương mại điện tử năm ngoái đạt 34.810 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương với 4.900 tỷ đô la Mỹ, trong đó doanh số bán lẻ trực tuyến đạt 1.504 tỷ đô la Mỹ, tăng 16,5% so với một năm trước.
Lĩnh vực thương mại điện tử đóng góp đáng kể, giúp kích thích tiêu dùng, bình ổn ngoại thương, giảm tỷ lệ người nghèo và tạo thêm nhiều việc làm. And this means now there is another sort of person frequenting the fresh food market, delivery man.
Đồng thời đóng một vai trò then chốt trong việc bảo đảm sự ổn định và phát triển của nền kinh tế Trung Quốc.
Riêng năm 2019, mảng bán lẻ trực tuyến đóng góp tới 45,6% trong tổng doanh số bán lẻ của nước này.
Trung Quốc có hơn 900 triệu người sử dụng Internet tính đến cuối năm 2019, chiếm 64,5% dân số.